Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ gia quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31 diễn ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây được xác định là nhiệm vụ trọng tâm công tác trong năm nay của Công an thành phố Hà Nội.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31 dự và phát động lễ ra quân.
Nhận thức sâu sắc về việc đảm bảo an ninh an toàn cho đại hội là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng của các lực lượng công an thủ đô trong năm nay. Ngay.
Từ sớm, Công an Hà Nội đã xây dựng kế hoạch và lên phương án chi tiết cho sự kiện này.
Lãnh đạo Bộ Công an và Ban Giám đốc Công an tp Hà Nội đã yêu cầu toàn lực lượng công an thủ đô.
Triển khai quyết liệt hiệu quả kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện SEA Games 31.
Diễn ra trên địa bàn thành phố.
Trọng tâm là lễ khai mạc, bế mạc, các trận tranh huy chương môn bóng đá nam, các địa điểm thi đấu.
Dự kiến sẽ có hơn 10.000 quan khách của 11 quốc gia trong khu vực tham gia.